Và bố đẻ của mình là ông Lãnh Văn Toàn, 42 tuổi, xảy ra mâu thuẫn. Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, ông Toàn vào phòng khách ngủ. Lúc này, Sơn nhớ lại mâu thuẫn lúc trưa với bố và nhiều lần bị bố đánh chửi trước đó nên đã xuống bếp lấy dao chém vào cổ ông Toàn một nhát khiến ông Toàn tử vong tại chỗ. Được biết, trong cuộc sống, Lãnh Thanh Sơn thường có nhiều biểu hiện tâm lý không ổn định và từng được gia đình đưa đến Bệnh viện Tâm thần tỉnh Đắk Lắk để điều trị. Tuy nhiên, Sơn vẫn có đầy đủ nhận thức về hành vi mà mình gây ra. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Hồng Ân, 39 tuổi, quản lý quán Vic Beer Club để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng bị tạm giữ về hành vi trên có 5 nhân viên của quán gồm Phan Văn Âu 21 tuổi, Tạ Quang Hùng 22 tuổi, Nguyễn Mạnh Tú 21 tuổi, Dương Lê Tính 24 tuổi và Phan Thị Tuyết Mai 27 tuổi.
Trước đó kiểm tra quán bar trá hình Vic Beer Club ở tổ 33 khu Cầu Xéo, thị trấn Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng phát hiện 113 người có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 140 viên nén ma túy tổng hợp, 35 gói ma túy đá, 2 bịch cỏ Mỹ, 22 dụng cụ hút xì xa cùng nhiều bịch ni lông có đựng chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Qua test nhanh, 29 đối tượng dương tính với chất ma túy, trong đó có 5 nhân viên và 24 khách.
Bước đầu, Nguyễn Hồng Ân thừa nhận số ma túy trên được mua về bán lại cho khách đến chơi để kiếm lời.
Âu, Hùng, Tú, Tính và Mai khai nhận.
Liên quan đến việc mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tám đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang tại một bãi đất trống ở ấp Phước Tiến, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành.
Vật chứng tạm giữ tại hiện trường gồm 8 con gà trống đá, 14 bộ cựa sắt, 20 cuộn băng keo đã qua sử dụng cùng một số vật dụng liên quan, kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh.
Lực lượng làm nhiệm vụ còn tạm giữ hơn.
90 triệu đồng tiền mặt, trên 10 điện thoại di động và 15 xe mô tô các loại.
Chiều tối ngày hôm qua, tại khu vực xã Tân Liễu, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, xảy ra tình trạng tái cháy rừng.
Trước đó một ngày, cũng tại khu vực này, hơn 5 hectare diện tích rừng phòng hộ đã bị cháy.
Cho than cháy âm ỉ kết hợp với thời tiết hanh khô, gió mạnh nhiều ngày khiến đám cháy bùng phát trở lại, tạo thêm 3 điểm cháy lớn khác, nguy cơ lan rộng, uy hiếp khu thiền viện Trúc Lâm Phượng Hoàng.
Đến khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 12, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Được biết, các loại cây trồng tại khu vực rừng bị cháy bao gồm keo, bạch đàn và thông hơn 10 năm tuổi.
Hiện các lực lượng vẫn tiếp tục tham gia chữa cháy và ngăn cháy lây lan, thiệt hại chưa thể thống kê.
Tại An Giang, mới đây lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh bắt khống chế hai đối tượng Nguyễn Văn Bền sinh năm 1994.
Và Nguyễn Văn Út sinh năm 1986.
Hành vi cố ý gây ủn tắc giao thông.
Vào thời điểm trên, đối tượng Nguyễn Văn Bền điều khiển xe gắn máy chở Nguyễn Văn Út lưu thông trên tuyến quốc lộ Trần Hưng Đạo.
Theo hướng Long Xuyên về Châu Đốc.
Khi đến khu vực chân cầu Hoàng Diệu, phường Mỹ Bình, Bền bất ngờ dừng xe gây ùn tắc giao thông trên khu vực cầu.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ trong người Út một cây đoàn dùng để bẻ khóa và một cây kìm, một tua vít trong cốp xe.
Tại cơ quan công an, Út khai nhận nhặt được cây đoạn ở ngoài đường, còn đối tượng Nguyễn Văn Bền dương tính với ma túy.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.